Sau phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân về tình trạng chặt phá rừng nghiêm trọng tại Lâm Phần.
Thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo thành lập đoàn liên ngành đến hiện trường để kiểm tra.
Qua đó các ngành chức năng đều kết luận là việc rừng phòng hộ tự nhiên bị chặt phá.
Là đúng như những gì mà các cơ quan báo chí đã thông tin, đồng thời đưa ra biện pháp xử lý vụ việc.
Tại hiện trường, đoàn kiểm tra liên ngành ghi nhận tuyến đường nối từ cầu Khe Văn.
Huyện Đắk Rông đến xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa đang thi công tuyến đường phục vụ dân sinh.
Và công trình thủy điện Khe Nghi.
Lợi dụng tuyến đường này, các đối tượng đã vào rừng để chặt phá cây rừng.
Trong đó nhiều cây có đường kính từ 40 đến 65 cm, thuộc từ nhóm 5 đến nhóm 7.
Rồi vận chuyển ra khỏi rừng bằng xe máy.
Theo thống kê của lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Trị, trong thời gian qua.
Tại khu vực rừng nói trên.
Kiểm lâm đã phát hiện và ngăn chặn 6 vụ phá rừng, thu giữ 12 mét khối gỗ, 2 cưa máy.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị khẳng định.
Tình trạng chặt phá rừng nói trên không có sự móc nối, cấu kết giữa lâm tặc và đơn vị thi công tuyến đường.
Tuy nhiên, việc phá rừng phòng hộ là vấn đề nghiêm trọng, cần có giải pháp chấm dứt kịp thời.